Sau đó, gia đình đã đưa cháu tới Bệnh viện Bồng Sơn, thị xã Bồng Sơn, tỉnh Bình Định để kiểm tra sức khỏe. Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phú Mỹ cho biết, cơ sở mầm non này thuộc quản lý của thị trấn Bình Dương. Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đang phối hợp với chính quyền địa phương và công an để làm rõ vụ việc. Thưa quý vị, ngày 11 tháng 3 vừa qua, Công an quận Hải An, Hải Phòng cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với bị can Phạm Thành Dương về tội cưỡng đoạt tài sản. Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Công an quận Hải An, Hải Phòng phát hiện Phạm Thành Dương, sinh năm 1986, đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1, quận Hải An, là đối tượng thường xuyên tham gia các hội nhóm trên mạng xã hội như Tránh chốt áo vàng Hải Phòng, Lục Vân Tiên để đăng tải bài viết, hình ảnh hướng dẫn các thành viên trong nhóm đối phó với lực lượng công an.
Ngoài ra, Dương thường xuyên có mặt tại các địa điểm làm nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông để ghi hình, gây khó khăn cho các lực lượng làm nhiệm vụ.
Nghiêm trọng hơn, Dương đã có hành vi đe dọa cán bộ cảnh sát giao thông đòi tiền bồi dưỡng.
Nếu không, sẽ tố cáo việc giải quyết không đúng quy trình của lực lượng cảnh sát giao thông. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập.
nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được xin mời quý vị cùng theo dõi
Lộc, sinh năm 1982, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, về hành vi tham ô tài sản và trộm cắp tài sản.
Trong quá trình điều tra, xác định Lộc, Khoa, Toàn và Khánh là nhân viên tại các biêu cục của công ty cổ phần dịch vụ giao hàng nhanh chi nhánh An Giang trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Trong khoảng từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 8 năm 2023, sau khi nhận các đơn hàng đi giao và nhận tiền thành công của khách hàng.
Lộc, Khoa, Toàn và Khánh không về giao nộp lại tiền cho công ty.
Mà dùng những thủ đoạn gian dối.
Để chiếm đoạt lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Trong đó, Toàn chiếm đoạt số tiền trên 16 triệu đồng.
Khánh chiếm đoạt số tiền trên 31,8 triệu đồng.
Khoa chiếm đoạt số tiền trên 55,3 triệu đồng.
Lộc chiếm đoạt số tiền trên 36,7 triệu đồng.
Và hàng hóa 84 đơn hàng Lộc giao hàng thất bại, trị giá trên 27,7 triệu đồng.
Ngoài ra, Lộc còn trộm ba đơn hàng có giá trị cao của công ty đem ra khỏi biêu cục.
và trở đi giao cho khách lấy số tiền trên 10 triệu đồng.
Sau đó, công ty phát hiện và làm đơn tố giác.
Hành vi vi phạm của các đối tượng gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát kinh tế công an tp Long Xuyên tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng 12 tháng 3, Công an thành phố Hải Phòng thông tin.
Vụ cháy xảy ra cùng ngày tại ngõ 38 An Đà, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Khoảng 5 giờ 59 phút ngày 12 tháng 3.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1.
nhận chỉ đạo của trung tâm một trăm mười
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Được điều động lực lượng và phương tiện.
Phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Ngô Quyền.
Khẩn cấp đến số nhà 67/38 An Đà, quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Để dập tắt đám cháy tại nhà dân.
Đám cháy bắt nguồn từ khu vực bếp ở tầng 1 của ngôi nhà ba tầng.
Với diện tích mặt sàn khoảng 28 m hai và diện tích cháy khoảng 8 m hai.
Ba người trong nhà đã được cứu thoát an toàn thông qua ban công tầng 3.
Nhờ sự hỗ trợ của người dân địa phương qua lối thoát thứ hai.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã nhanh chóng tổ chức chữa cháy và kiểm soát được tình hình.
dập tắt đám cháy vào lúc 6 giờ 20 phút cùng ngày.
Ban đầu xác định vụ cháy không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Sau vụ cháy tòa nhà OCG có địa chỉ tại số 8 phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Hà Nội.
Công an thành phố đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo Công an tp Hà Nội, khoảng 9 h 43 phút ngày 12 tháng 3.
Xảy ra vụ cháy tại khu vực kinh doanh cà phê tầng mái.
Thuộc tòa nhà hỗn hợp OCG có địa chỉ tại số 8 phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố.
đã điều động 6 xe chữa cháy, một xe thang của công an quận Đống Đa, Hoàn Kiếm.
và đội chữa cháy cứu nạn cứu hộ khu vực 2, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội xuống hiện trường triển khai chữa cháy.
Đồng thời, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Huy động một xe chỉ huy chữa cháy cùng một xe tải chở phương tiện đến hiện trường.
Công an tp Hà Nội cho hay, khu vực xảy ra cháy là nơi kinh doanh cà phê.
Tại tầng mái và một phần tầng 7 của tòa nhà, có diện tích khoảng 110 m hai.
Và chất cháy chủ yếu là các vật dụng phục vụ kinh doanh gồm bàn, ghế, đồ uống.
Tại hiện trường, chỉ huy chữa cháy nhanh chóng, triển khai tổ trinh sát tổ chức tìm kiếm.
Hướng dẫn thoát nạn và cứu nạn trên các tầng nhà.
Cùng với đó, chỉ đạo các mũi triển khai phun bọt chữa cháy khoanh vùng để khống chế đám cháy.
Không để đám cháy phát triển và cháy lan ra các khu vực công trình lân cận.
Sau một thời gian khẩn trương tổ chức cứu nạn, cứu hộ và triển khai tổ chức chữa cháy.
Đến 10 giờ 25 phút cùng ngày, đám cháy được cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ dập tắt hoàn toàn, không có thiệt hại về người.
Qua đó đã kịp thời ngăn chặn, không để cháy lan xuống các tầng dưới và công trình lân cận.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang tin tức về giáo dục.
Thưa quý vị, đứng trước ngưỡng cửa vào đại học, nhiều học sinh lớp 12 cho biết.
Áp lực không chỉ đến từ việc phải thi đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông.
Mà còn phải căng mình chạy đua luyện thi và tham gia nhiều kỳ thi riêng để tăng cơ hội vào đại học.
Đặt mục tiêu thi đỗ vào các ngành kỹ thuật của nhiều trường đại học top đầu cả nước.
Đại học Bách khoa Hà Nội, Trường Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội.
Em Nguyễn Mai Trang, học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Biên Hòa, Hà Nam cho biết.
Em sẽ tham gia nhiều phương thức xét tuyển khác nhau để gia tăng cơ hội vào đại học.
Mai Trang cho biết, ngoài thời gian học trên lớp, nữ sinh này thường xuyên tới các lớp học thêm.
Để chuẩn bị cho kỳ thi đánh giá năng lực tổ chức vào ngày 20 tháng 4 sắp tới đây.
Mai Trang chia sẻ rằng, theo các anh chị khóa trước tư vấn.
Nếu em muốn tạo khoảng cách lớn với các thí sinh khác và chắc chắn đỗ được đại học.
Thì bắt buộc phải đạt điểm cao trong kỳ thi đánh giá năng lực hay đánh giá tư duy.
Mai Trang cũng dự tính nếu thi xong đợt một kỳ thi đánh giá năng lực của trường đại học.
Nữ sinh sẽ tiếp tục dự thi đợt 2 để dành nhiều thời gian cho việc học các môn khác.
Mai Trang cho hay vì dành quá nhiều thời gian cho kỳ thi này nên.
Em bị sao nhãng việc học của các môn học thi tốt nghiệp.
Là học sinh cuối cấp, em Phạm Trường Vũ, học sinh trường Trung học phổ thông Phú Nhuận.
Thành phố Hồ Chí Minh cảm nhận bản thân không có thời gian nghỉ ngơi vì lịch học dày kín.
Trường Vũ cũng cho biết thêm, năm 2024 có tới hơn 100 trường sử dụng kết quả kỳ thi đánh giá năng lực để xét tuyển.
Chính vì vậy, việc đăng ký kỳ thi đánh giá năng lực là điều nam sinh này không thể bỏ qua.
Ngoài thời gian tự học, gia đình Vũ còn mời thêm gia sư về nhà để trao đổi dạy học cho nam sinh.
Vào các buổi không đi học thêm, Vũ chủ động lên mạng tham gia các nhóm luyện thi.
Tham khảo các đề thi đánh giá năng lực của các năm về trước.
Bản thân Vũ cũng kỳ vọng kết thúc kỳ thi đánh giá năng lực em có thể đạt được số điểm 900 trên.
Sáng ngày 12 tháng 3, giá vàng miếng SJC tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn tăng thêm 100.000 đồng mỗi lượng.
Theo đó, giá mua vào ở mức 80,3 triệu đồng một lượng, giá bán ra đạt kỷ lục mới 82,3 triệu đồng một lượng.
Vàng nhẫn SJC 4 số 9, một chỉ.
Hai chỉ năm chỉ được niêm yết ở mức 69 đến 70,25 triệu đồng một lượng, tăng 100.000 đồng so với chốt phiên trước.
Giá nhẫn trơn PNG 999,9 lên mức 68,9 đến 70,1 triệu đồng một lượng.
Ngược lại, nhẫn tròn của Doji giảm 150.000 đồng về mức 69,85 đến 71,15 triệu đồng một lượng.
Nhẫn tròn phú quý giữ nguyên mức giá 70 71,3 triệu đồng một lượng.
Giá vàng trong nước liên tục thiết lập đỉnh mới khi giá vàng thế giới giao dịch gần mức cao nhất mọi thời đại.
Sáng nay, giá vàng trên Kitco xoay quanh mức 2.182 usd một ounce, quy đổi tương đương với 65,9 triệu đồng một lượng.
Như vậy, giá vàng miếng SJC đang cao hơn thế giới 16,4 triệu đồng một lượng.
Giá vàng nhẫn cao hơn thế giới 4,35 triệu đồng một lượng.
Cuối bản tin là một số cập nhật về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, từ ngày 12 tháng 3, miền Bắc xuất hiện nồm ẩm, mưa phùn và sương mù.
Hiện tượng này sẽ kéo dài ít nhất đến ngày 21 tháng 3.
Đêm ngày 12 và ngày 13 tháng 3.
Khu vực Bắc Bộ có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Riêng các tỉnh ven biển đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, đêm và sáng trời lạnh.
Nhận định thời tiết miền Bắc trong những ngày tới, cơ quan khí tượng cho hay.
Từ đêm ngày 13 đến 21 tháng 3, Đông Bắc Bộ duy trì hình thái thời tiết đêm và sáng có mưa nhỏ.
Mưa phùn và sương mù rải rác, đêm và sáng trời lạnh.
Nguyên nhân miền Bắc có nhiều ngày mưa phùn nồm ẩm trong tháng 3.
Được nhận định là do không khí lạnh hoạt động với cường độ yếu và lệch đông nên gây ra mưa nhỏ, mưa phùn.
Trong thời điểm có mưa phùn nồm ẩm, người dân nên đóng kín cửa, ngăn không cho không khí ẩm vào nhà.
Gia đình có điều kiện thì bật điều hòa, sử dụng máy hút ẩm.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.